Sau ngày 30 tháng 9, tp hcm sẽ mở cửa hoạt động trở lại, toàn bộ nhưng không ồ ạt.
Mà căn cứ vào bộ tiêu chí an toàn của từng cơ quan, đơn vị nhà nước, từng loại hình kinh doanh, ngành nghề.
Chính quyền tp hcm đã chuẩn bị các chiến lược để chuyển sang giai đoạn bình thường mới.
Sống trong môi trường có covid mười chín.
Theo đó, kế hoạch của chính quyền tp hcm sau ngày 30 tháng 9.
Là tp hcm sẽ mở cửa hoạt động trở lại toàn bộ nhưng không ổ ạt.
Mà căn cứ vào bộ tiêu chí an toàn của từng cơ quan, đơn vị nhà nước, từng loại hình kinh doanh, ngành nghề.
Theo công văn 3086 của Chủ tịch UBND tp hcm, từ ngày 1 tháng 10 tới.
Ngày đầu tiên cơ quan đơn vị nhà nước tp hcm trở lại hoạt động.
Cán bộ nhân viên phải được xét nghiệm âm tính bằng test nhanh hoặc RT PCR cùng với biện pháp 5K.
Và thực hiện nghiêm bộ tiêu chí đánh giá hoạt động an toàn trong phòng chống dịch covid mười chín.
Đồng thời các cơ quan, đơn vị nhà nước tại tp hcm sẽ hoạt động mở cửa dần theo ba giai đoạn.
Bên cạnh đó, đối với công tác tiếp nhận, xử lý, giải quyết thủ tục hành chính.
Sẽ làm việc trực tuyến hoặc trực tiếp trên tinh thần phục vụ theo yêu cầu của các cá nhân tổ chức.
Giai đoạn 1, từ ngày 1 tháng 10 năm 2021 đến 31 tháng 10 năm 2021.
Số lượng người làm việc tại trụ sở tối đa 1/2 tổng số cán bộ, công chức, viên chức, người lao động. Trường hợp.
Thù hoặc có nhu cầu bố trí quá 1 phần 2 thì phải được Ủy ban nhân dân tp hcm chấp thuận bằng văn bản.
Điều kiện được làm việc trực tiếp tại trụ sở: người được tiêm đủ hai mũi vaccine covid mười chín.
Hoặc được cấp thẻ xanh covid. Xét nghiệm nhanh covid mười chín 7 ngày một lần.
Sở Y tế cung cấp test nhanh covid mười chín theo số lượng đề nghị của cơ quan, đơn vị.
Công tác tiếp nhận, xử lý, giải quyết thủ tục hành chính.
Làm việc trên tinh thần phục vụ theo yêu cầu của cá nhân, tổ chức, bao gồm.
Các thủ tục hành chính đã được cơ quan, đơn vị cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Mức độ 3, mức độ 4 theo công văn số 4910 QD UBND ngày 2 tháng 11 năm 2008.
Tiếp nhận, giải quyết và trả hồ sơ qua hình thức trực tuyến, qua dịch vụ bưu chính công ích.
Thủ tục hành chính đặc biệt, cấp bách theo công văn 4230 của Ủy ban nhân dân tp hcm.
Được tiếp nhận trực tiếp, đăng ký khai sinh, khai tử, thủ tục liên quan đến kho bạc.
Công chứng, chứng thực di trúc.
Hợp đồng về biện pháp bảo đảm thực hiện nghĩa vụ, đăng ký biện pháp bảo đảm.
Để vay vốn phục vụ sản xuất kinh doanh của tổ chức cá nhân, bảo trợ xã hội.
thẻ bảo hiểm y tế, thủ tục khác liên quan đến hoạt động sản xuất kinh doanh.
Dịch vụ hàng hóa thiết yếu phục vụ phòng chống dịch covid mười chín.
Tùy tình hình, có thể cập nhật đề xuất mở rộng lĩnh vực thủ tục hành chính đặc biệt.
Cá nhân, đại diện tổ chức đến làm việc trực tiếp tại trụ sở đã được tiêm đủ hai mũi vaccine covid mười chín.
Chưa tiêm đủ hai mũi phải có kết quả âm tính, test nhanh hoặc RT PCR tại cơ sở y tế có thẩm quyền.
Đối với địa phương được công bố kiểm soát được dịch bệnh covid mười chín.
Căn cứ nhu cầu công tác bố trí người lao động được cấp thẻ xanh covid mười chín.
Làm việc trực tiếp tại trụ sở, trừ người đang cư trú tại các địa bàn được thiết lập vùng phong tỏa.
Và khu vực vùng đỏ. Đối với công tác tiếp nhận, xử lý, giải quyết thủ tục hành chính.
Phục vụ trực tuyến công hoặc trực tiếp theo yêu cầu của người dân.
Cá nhân đại diện tổ chức đến trực tiếp trụ sở yêu cầu giải quyết thủ tục hành chính.
Phải được cấp thẻ xanh covid. Đối với trường hợp chỉ có thẻ vàng covid.
Phải có xét nghiệm âm tính tại cơ sở y tế có thẩm quyền.
Giai đoạn hai, từ mùng 1 tháng 11 năm 2021 đến hết ngày 15 tháng 1 năm 2021.
Số lượng người làm việc tại trụ sở tối đa 2 phần 3 tổng số cán bộ, công chức, viên chức, người lao động.
Các đơn vị đặc thù hoặc có nhu cầu bố trí quá 2 phần 3 thì phải được.
Ubnd tp hcm chấp thuận bằng văn bản.
Điều kiện được làm việc trực tiếp tại trụ sở, có thẻ xanh covid, xét nghiệm 7 ngày một lần.
Công tác tiếp nhận, xử lý, giải quyết thủ tục hành chính.
Khuyến khích ưu tiên sử dụng dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, mức độ 4.
Ngoài phạm vi danh mục thủ tục hành chính đặc biệt, cấp bách.
Thì thủ trưởng cơ quan, đơn vị chủ động mở rộng lĩnh vực, số lượng thủ tục hành chính tiếp nhận.
Xử lý, trả đơn trực tiếp tùy tình hình thực tế, nhưng phải phù hợp yêu cầu phòng chống dịch.
Cá nhân, đại diện tổ chức đến trực tiếp trụ sở, phải có thẻ xanh covid.
Trường hợp chỉ có thẻ vàng covid thì phải có kết quả xét nghiệm âm tính bằng test nhanh hoặc rt pcr.
Giai đoạn 3, sau ngày 15 tháng 1 năm 2022, số lượng người làm việc tại trụ sở.
Toàn bộ cán bộ, công chức, viên chức, người lao động đủ điều kiện được làm việc trực tiếp tại trụ sở.
Điều kiện được làm việc trực tiếp tại trụ sở, đã được cấp thẻ xanh covid.
Nếu thẻ vàng covid thì có kết quả xét nghiệm âm tính.
Theo quy định bình thường mới.
Đối với công tác tiếp nhận xử lý, giải quyết thủ tục hành chính.
Thực hiện theo quy định ưu tiên, khuyến khích sử dụng dịch vụ công trực tuyến mức độ ba bốn.
Và thực hiện tiếp nhận, trả kết quả thông qua dịch vụ bưu chính công ích.
Hạn chế tiếp xúc trực tiếp và tập trung đông người.
Cá nhân, đại diện tổ chức trực tiếp đến trụ sở làm việc.
Phải có thẻ xanh covid, thẻ vàng covid, phải có kết quả xét nghiệm âm tính.
Test nhanh hoặc RT PCR.
Điều kiện để có thẻ xanh covid mười chín.
Một người có thẻ xanh covid mười chín khi hội tụ đủ các điều kiện.
Xét nghiệm sars cov hai âm tính bằng test nhanh hoặc rt pcr.
Đối với những ngành nghề phải làm xét nghiệm.
Tiêm vaccine ít nhất một liều sau 2 tuần hoặc từng là f và đã khỏi bệnh.
Không tiếp xúc gần với f trong vùng 14 ngày.
Về điều kiện tiêm vaccine, tiêm ít nhất một liều đối với loại vaccine tiêm hai lần.
Hai tuần sau khi tiêm.
Đối với vaccine tiêm một liều, 2 tuần sau khi tiêm.
Người tiêm một liều đối với loại vaccine hai lần.
Thì phạm vi hoạt động và tiếp xúc sẽ bị giới hạn so với người tiêm đủ hai liều.
Điều kiện f khỏi bệnh.
Có giấy xuất viện hoặc giấy xác nhận hoàn thành thời gian cách ly.
Của ban chỉ đạo phòng chống dịch phường xã thị trấn.
F tự làm xét nghiệm, tự cách ly tại nhà và có xác nhận của tổ trưởng tổ dân phố.
hoặc tổ nhân dân hoặc xác nhận của tổ y tế chăm sóc f tại nhà.
Do các trường đại học y khoa đảm trách, tổ chức thiện nguyện.
Atmoc, các tình nguyện viên là các bác sĩ nghỉ hưu.
Các trường hợp F tại tp hcm khỏi bệnh khác không thể xác nhận được thì phải tiêm vaccine.
Và sáng 24 tháng 9, nhiều shipper tại thành phố Hồ Chí Minh phản ứng mạnh.
Với việc chuyển đổi từ thành phố xét nghiệm miễn phí sang ứng dụng xét nghiệm thu phí.
Họ cho rằng phí xét nghiệm là quá cao.
Một shipper cảnh báo các đồng nghiệp trên hội nhóm mạng xã hội.
Anh em ở Bình Tân thì đừng qua điểm xét nghiệm ở Bình Trị Đông B xét nghiệm nha.
Phải mua riêng một bộ xét nghiệm mất 160 đồng và chi phí xét nghiệm là 100 đồng.
Dùng được 2 ngày chưa gì đã mất 260.000 đồng rồi.
Cũng theo nhiều shipper trên địa bàn tp hcm, phí xét nghiệm hiện tại đang ở mức cao.
Dẫn tới việc họ không có động lực để ra đường hoạt động.
Thu nhập thì thấp, đường thì rào chắn, chốt chặn, đối mặt nguy cơ dịch bệnh.
Rồi nguy cơ dính phạt, giờ lại thêm tiền xét nghiệm định kỳ.
Nếu mất 260 đồng để xét nghiệm như thế này thì tôi không chạy nữa.
Bao giờ miễn phí trở lại hoặc thành phố giãn tần suất xét nghiệm thì đi làm.
Anh Long, shipper của một ứng dụng giao hàng bức xúc.
Các doanh nghiệp hoạt động thì họ hỗ trợ xét nghiệm miễn phí cho công nhân.
Còn các hãng xe công nghệ thì lại thu phí xét nghiệm của shipper.
Tôi cho rằng rất thiếu hợp lý trong khi shipper là tuyến hai chống dịch.
Giao hàng hóa thiết yếu cho người dân thì lại nặng nề quy định chi phí.
Một shipper khác phản ứng mạnh.
Thu phí test là biện pháp mà nhiều ứng dụng lựa chọn để bù đắp chi phí xét nghiệm cho shipper.
Trước đó, tp hcm yêu cầu từ ngày 24 tháng 9 đến ngày 30 tháng 9.
Các doanh nghiệp quản lý shipper chịu trách nhiệm tổ chức xét nghiệm.
Và cập nhật kết quả vào kho dữ liệu dùng chung của thành phố.
Theo hướng dẫn của Sở Thông tin và Truyền thông.
Thành phố hỗ trợ bộ xét nghiệm nhanh cho ứng dụng tính theo số lượng shipper đăng ký.
Và tần suất 3 ngày một lần, xét nghiệm mẫu gộp ba.
Mức phí xét nghiệm mà các ứng dụng thu của shipper giao động từ 75 đến 150 đồng.
Tuy nhiên có nhiều điểm xét nghiệm thực hiện lấy mẫu riêng.
Không làm xét nghiệm mẫu gộp 3 nên shipper phải tự chuẩn bị thêm bộ xét nghiệm.
Điều này dẫn tới việc tăng thêm chi phí.
Bên cạnh một vài điểm xét nghiệm lấy phí cao.
Những điểm lấy phí xét nghiệm thấp lại rơi vào tình trạng quá tải, tập trung đông người.
Anh Chiến ở Nhà Bè, shipper của Grab cho hay.
Đồng cho một lần xét nghiệm là mức chi phí hợp lý.
Tuy nhiên, điểm xét nghiệm lại quá đông người.
Lẽ ra chia theo các quận thì tiện hơn, chứ để dồn về một vài điểm thì quá đông.
Tính cả thời gian di chuyển, tôi mất cả tiếng đồng hồ để làm xét nghiệm, anh Chiến cho hay.
Cũng theo ghi nhận của Dinh, một vài điểm xét nghiệm cho shipper.
Dù có trong danh sách của ứng dụng nhưng lại không hoạt động trong sáng ngày 24 tháng 9.
Có thể kể đến hai điểm là Bệnh viện Lê Văn Thịnh, trụ sở chính.
Và nhà thiếu nhi tp Thủ Đức cơ sở chính, đường Võ Văn Ngân, phường Linh Triều.
Shipper di chuyển tới các điểm này từ sáng sớm nhưng cho biết không có tổ xét nghiệm nào.
Buộc phải tìm cách tới các điểm xét nghiệm xa hơn.
Trong khi giấy xác nhận xét nghiệm cũ đã hết hạn.
Chị Lê Như Ý, shipper của một ứng dụng giao hàng cho biết.
Sáng nay đã xếp hàng ở bệnh viện Lê Văn Thịnh từ 5 giờ 30 sáng.
Sau đó, ứng dụng lại được thông báo chuyển qua điểm xét nghiệm lưu động.
Tại nhà thiếu nhi Thủ Đức trên đường Nguyễn Duy Trinh.
Tôi phải xếp hàng lại từ đầu, tổng cộng từ sáng tới giờ tôi đã chờ hơn 3 tiếng.
Nhưng vẫn chưa tới lượt, chị ý bức xúc.
Do tình trạng thu phí xét nghiệm không thống nhất và tập trung đông người khi xét nghiệm shipper.
Sở Công Thương tp hcm đã phải họp gấp với các ứng dụng, doanh nghiệp trong sáng ngày 24 tháng 9.
Để tìm ra giải pháp.
Tại cuộc họp, đại diện các ứng dụng cho biết tình trạng quá tải là khó tránh khỏi.
Do doanh nghiệp thiếu kinh nghiệm và chuyên môn tổ chức xét nghiệm.
Đại diện Shopee Food chia sẻ, số lượng điểm xét nghiệm tự tổ chức của ứng dụng.
Dù ở mức nào cũng không thể so với con số 800 điểm xét nghiệm của thành phố tổ chức. Mà.
Điểm này khi số lượng shipper được đăng ký hoạt động vừa tăng đã rơi vào tình trạng quá tải.
Nếu chúng tôi không rơi vào tình trạng quá tải thì thực sự khó tin.
Do đó chúng tôi nói thẳng là các điểm xét nghiệm của chúng tôi đã quá tải, vị này khẳng định.
Ứng dụng này cũng ủng hộ chủ trương ra bộ xét nghiệm miễn phí cho tài xế tự xét nghiệm tại nhà của thành phố.
Và cho rằng cần tiến hành càng sớm càng tốt.
Tuy nhiên, đại diện ứng dụng lo lắng việc cập nhật kết quả xét nghiệm còn nhiều bất cập.
Chúng tôi đã sử dụng cả AI, cả con người để xử lý kết quả xét nghiệm mà shipper gửi về và ghi nhận nhiều bất cập.
Phần mềm của Sở Thông tin và Truyền thông hoạt động đôi khi không mượt mà.
Trong khi tốc độ shipper gửi thông tin xét nghiệm là liên tục, hàng nghìn mẫu mỗi ngày.
Thông tin trong phần mềm của Sở Thông tin và Truyền thông cũng không được đồng bộ với Công an tp hcm.
Trong khi lịch trình đồng bộ cũng chưa rõ ràng, đại diện Shopee Food quan ngại.
Trong khi đó, đại diện Grab khẳng định đã nỗ lực để đi tìm đối tác và tổ chức các điểm xét nghiệm cho lực lượng shipper.
Chúng tôi rất lo lắng vì doanh nghiệp không thể tự tổ chức xét nghiệm cho lượng lớn shipper.
Đây không phải là chuyên môn của doanh nghiệp.
Vì vậy, chúng tôi không tự tin về việc tự thực hiện xét nghiệm và cập nhật kết quả lên hệ thống.
Do đó phải tìm các cơ sở y tế để phối hợp, đại diện ứng dụng chia sẻ.
Vị này thừa nhận có thực trạng tập trung đông người tại các điểm xét nghiệm.
Do số lượng các cơ sở y tế có thể hợp tác tổ chức xét nghiệm cho shipper là có hạn.
Và hàng chục ứng dụng đang phải chia nhau.
Đại diện Grab cho biết, doanh nghiệp ủng hộ chủ trương phát bộ xét nghiệm miễn phí để shipper xét nghiệm tại nhà.
Tuy nhiên, công ty này băn khoăn về quá trình phân phối các bộ xét nghiệm.
Bởi có rủi ro làm giả xét nghiệm hay lãng phí bộ xét nghiệm.
Ứng dụng này cũng nói Grab và nhiều nền tảng khác gặp khó khăn.
Trong chuyện thuê các địa điểm, đơn vị để tổ chức phân phát bộ xét nghiệm cho shipper trong thời gian tới.
Do đó, họ đề nghị Sở Công Thương tạo điều kiện để doanh nghiệp được sử dụng những mặt bằng còn trống để làm điểm phân phát.
Cũng theo đại diện Ahamove, tình trạng tập trung đông người tại các điểm xét nghiệm cho shipper trong sáng ngày 24 tháng 9 là khó tránh khỏi.
Doanh nghiệp đánh giá chủ trương của thành phố là đúng đắn, tuy nhiên thực hiện ra sao để phù hợp thì vẫn phải cân nhắc.
Chỉ có hai cách, một là xét nghiệm tập trung tại các điểm xét nghiệm do doanh nghiệp tổ chức, dẫn tới tập trung đông người.
Thứ hai là giao hàng chục nghìn bộ test tới tài xế thì dẫn tới lãng phí nguồn lực, vị này nhận định.
Do đó, đại diện Ahamove đề xuất thành phố có thể phân phối các bộ xét nghiệm về các trạm y tế phường để shipper có thể đến lấy.
Mỗi tuần từ một đến hai bộ xét nghiệm tùy theo tần suất mà cơ quan chức năng yêu cầu.
Cũng theo Amove, trong sáng ngày 24 tháng 9, ứng dụng này đã thực hiện xét nghiệm cho khoảng